Nhằm hỗ trợ cho học sinh và trường phổ thông ở xã thôn đặc biệt khó khăn.
Học kỳ 2 năm học 2016-2017, tỉnh Quảng Ngãi đã cấp gần 835.000 kg gạo của chính phủ.
Cho ngành giáo dục cấp cho học sinh tiểu học, trung học cơ sở và trung học phổ thông.
Theo đó, 7 huyện miền núi có xã miền núi được cấp gạo là Bình Sơn, Sơn Hà, Sơn Tây, Nghĩa Hành.
Minh Long, Ba Tơ, Tây Trà với tổng số gạo hơn 663 kg.
Tỉnh Quảng Ngãi cấp trực tiếp cho Sở Giáo dục và Đào tạo gần 172.000 kg để phân phối cho các đối tượng học sinh.
Thuộc diện quản lý trên địa bàn tỉnh.
Số gạo này lấy từ nguồn Cục Dự trữ Nhà nước khu vực Đà Nẵng, đảm bảo chất lượng.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Ngãi phối hợp tiếp nhận và chuyển cho các huyện.
Các trường trung học phổ thông có học sinh thuộc diện được hưởng theo quy định.
Ngành giáo dục tỉnh Quảng Ngãi hỗ trợ gạo cho học sinh miền núi đảm bảo đúng đối tượng.
Định mức và hoàn thành trước ngày 20 tháng 3 năm 2020.